Chào mừng quý vị đến với Alo 389 tuần này. Thưa quý vị, không còn là góc tối bí mật như trước, thuốc kích dục đang.